Ai quen biết nhà văn Lương Sĩ Cầm thường nhắc đến hình ảnh của một anh vệ túm, vệ sám, cách gọi yêu mến dành cho những người lính vệ quốc đoàn sau cách mạng tháng 8.
Tuổi, cầm trên tay tấm bằng thành trung danh giá, chàng trai của miền đất La Giang, gạo trắng nước trong thuộc huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Mang tâm hồn tràn đầy tinh thần lạc quan cách mạng và lòng yêu nước thương nòi đã gia nhập Đoàn Thanh niên Cứu quốc.
Mặt trận Việt Minh.
Nếu có dịp gặp nhà văn Lương Sĩ Cầm, sẽ khó ai ngờ rằng ông cụ có vóc dáng đậm thấp, ăn mặc đơn giản, thái độ luôn quan tâm đến người khác lúc ấy.
Mới ngoài 20 tuổi đã giữ trọng trách trại trưởng trại tù binh Âu Phi của Liên khu 5 đặt tại Quảng Ngãi.
Phải quản lý hàng trăm tù nhân to khỏe giữa một nơi mà hàng rào.
Trại tù chỉ được dựng bằng tranh tre, nứa lá là một điều không hề đơn giản.
Đã vậy, hàng tuần, vị trại trưởng trẻ tuổi ấy còn phải nhờ nhà dân để tổ chức những buổi lên lớp cho tù binh về chính sách khoan hồng của chính phủ Việt Nam.
Âm vực rộng và ngữ điệu của miền quê Đức Thọ tỏ ra cực kỳ hữu dụng khi phát âm tiếng Pháp và đã có tác dụng rất lớn trong việc chuyển hóa tù nhân.
Nhiều người tù sau này đã tình nguyện ở lại chiến đấu cùng quân dân Quảng Ngãi.
Đây cũng là mảnh đất giúp ông gặp được bà Nguyễn Lệ Mỹ, hậu phương vững chắc đã cùng ông trải qua biết bao gian khó trong cuộc đời người lính Cụ Hồ.
Có lúc là ông mới đi đột xuất, mà đột xuất nửa lúc nửa đêm có người trèo tường vào để gọi ông đi công tác.
Thì chạy ra hỏi chứ thì anh đi đâu? Bảo anh đi công tác, chị thôi.
Đi ở đâu và không biết, không nói, rất là buồn, rất là lo.
Đến mãi chừng 2-3 tháng không thấy ông về.
Thì tôi nảy sinh là lo lắng về cái việc sức khỏe và thể chất.
Thế thì ông cũng không có thư từ về.
Thế đến được 4 tháng thì ông mới về.
Ông về một cái thì tôi thật lòng lúc đó thì rất mừng.
Nhưng mà dặn này này mừng quá.
Thì hóa ra là cũng chảy nước mắt.
Vốn được học hành từ nhỏ lại giỏi tiếng Pháp.
Lương Sĩ Cầm luôn nằm trong hàng ngũ lính trí thức của Trung đoàn 803.
Nhận ra khả năng văn chương của ông qua những bài bích báo.
Cố nhà văn Trần Mai Ninh, trưởng ban tuyên truyền khu 6 khi ấy.
Đã nhanh chóng chọn ông để bồi dưỡng viết báo, viết văn.
Sau đó, Lương Sĩ Cầm được rút hẳn về làm báo xung phong của khu.
Ngoài nhiệm vụ chiến đấu.
Ông còn được đơn vị giao nhiệm vụ thông ngôn.
Mỗi khi ta bắt được tù binh Pháp và làm công tác địch vận.
Cũng từ đây, chặng đường văn nghiệp của ông chính thức bắt đầu.
Cái duyên nợ văn chương báo chí.
Đối với tôi thì là do cái sự là bố trí công tác.
Của người chỉ huy lúc ở mặt trận.
Vừa tác chiến tham gia được 2 trận.
Thì Bộ Tư lệnh thấy trên bích báo có tên.
Một chiến sĩ Lũ Sĩ Cầm viết bài về báo Tường.
Do đó cơ quan chính trị rút từ đơn vị về làm báo, tờ báo in năm 19.
Tên là tờ báo Xung Phong, là tờ báo đầu tiên, báo in của quân khu từ năm 47.
Thì từ đó là bắt đầu được nghĩ tới cái việc viết báo rồi.
Dấn thân vào chặng đường văn nghiệp.
Bước chân nhà văn Lương Sĩ Cầm đã in dấu trên hầu khắp giải biên cương.
Thậm chí, ông cũng đã khoác ba lô theo đoàn quân của các chiến sĩ công an vũ trang.
Chiến đấu tại mặt trận K5 trên đất bạn Lào và trên chiến trường Campuchia khốc liệt.
Theo những bước chân ấy, lần lượt các tác phẩm.
Mang hơi thở đời sống của người lính biên phòng đã ra mắt bạn đọc như.
Trận đầu, Mắt lá Trường Sa, Gió vùng biên, Đòn phản gián.
Nhà văn Lương Sĩ Cầm đồng thời cũng là đồng tác giả của hàng trăm trang ký sự.
Trong tập ký sự Chiến sĩ biên phòng giai đoạn.
Dành gần như trọn vẹn cuộc đời mình với sự nghiệp gìn.
Giữ và bảo vệ nền hòa bình, tự do cho Tổ quốc.
Có lẽ bởi vậy mà những câu chuyện, hình ảnh về đời lính.
Về những gì diễn ra trên mặt trận, cả thời chiến lẫn thời bình.
Vẫn cứ mãi ám ảnh, đi vào từng dòng chữ, áng văn của nhà văn Lương Sĩ Cầm như thế.
Tài, đức, sự điều binh khiển tướng sáng suốt của những người anh hùng dân tộc.
Đã làm dạng danh chiến sử nước nhà như tư lệnh Nguyễn Chánh, đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Cùng với đó là những số phận, cuộc đời, mối quan hệ, những câu chuyện diễn ra đằng sau chiến tuyến.
Khiến những ai nghĩ lại đều cảm thấy quặn lòng.
Tôi cũng tham gia các trận chiến đấu, tham gia nhất là tham gia cái chiến dịch cuối cùng.
Phối hợp Điện Biên Phủ, bộ đội quân khu 5 tiến lên Tây Nguyên, giải phóng Kon Tum, giải phóng Bắc Tây Nguyên.
Và kết hợp giam cái lực lượng chủ lực của địch không cho chi viện cho Điện Biên Phủ.
Chiến dịch ấy có thể nói là gây một nguồn cảm hứng đối với bộ đội nói chung và đối với những cái nhà văn.
Để mà viết lên cái tiểu thuyết Đèn Kéo Quân là tả lại.
Tác giả Lương Sĩ Cầm là anh bộ đội Cụ Hồ, rời quê hương Nam tiến vào khu.
Năm, ngay những năm đầu giặc Pháp trở lại xâm lược Việt Nam.
Ông sống nhiều năm ở giải đất ven biển miền Trung và Tây Nguyên.
Cùng ăn, cùng ở với bà con miền núi, miền xuôi.
Với năng khiếu văn chương thiên bẩm, ông quan sát rất kỹ cuộc sống, lời ăn, tiếng nói.
Những việc lao động cực nhọc.
Làm ra hạt lúa, củ khoai và trên hết là những kỳ công, sự hy sinh vô bờ bến của nhân dân.
Và bộ đội kháng chiến chống Pháp.
Cũng bởi vậy là xuyên suốt tiểu thuyết Đèn kéo quân là những trang sách tả cảnh, tả tình rất hay.
Về người nông dân ở nông thôn, về phong tục tập quán, về núi sông cảnh vật ở miền Trung.
Là người trực tiếp chiến đấu, làm công tác chính trị trong quân đội.
Từ tiểu đoàn đến quân khu, tác giả là chứng nhân lịch sử của một giai đoạn.
Một thời kỳ sôi động, oanh liệt của quân dân khu 5 chống địch. Đọc ổng nó củng cố thêm và biết thêm những cái tình tiết rõ ràng là thấy nó rất thực tế. Nhưng mà đây đọc coi như là một cái báo cáo, nên nó không phải văn báo cáo, nhưng mà cái văn tiểu thuyết, nhưng mà mình.
Lại cái thực tế khu năm như thế là ông này viết đại khái là nó giỏi đại khái đấy. Là thế hệ văn sĩ tiếp nối những cây bút như nhà văn Lương Sĩ Cầm với Trung tướng nhà văn Hữu Ước.
Và nhà văn Phạm Vân Anh. Bên cạnh việc tập trung miêu tả tình hình chiến sự, sách lược chinh chiến.
Của mỗi trận đánh, phong tục, đời sống của bà con khu 5 từ chương 10 đến chương 28.
Tiểu thuyết Đèn kéo quân của nhà văn Lương Sĩ Cầm còn nói về.
Những mối tình giang dở, những câu chuyện ẩn ức đằng sau chiến tuyến.
Để lại vết thương lòng cho không chỉ chiến sĩ mà cả những hậu phương âm thầm, lặng lẽ hy sinh.
Có như thế, Đèn kéo quân của nhà văn Lương Sĩ Cầm mới chạm tới hết những cay đắng.
Đau thương mà chiến tranh, bom đạn đã giày xéo nên mảnh đất hình chữ S hiền hòa, đôn hậu này.
Bọn tôi đọc với của nhà văn Lương Sĩ Cầm là chúng tôi đọc là lấy cái chất liệu.
Thế và cái thế hệ như là bác Lương Sĩ Cầm thì nó là một cái thế hệ họ sống.
Tức là một nửa chữ nó cũng không giả.
Thành ra là họ không chú ý về cái gọi là cái chất lãng mạn.
Cuộc sống cả đời ông gắn bó với người lính.
Cái suy nghĩ của người lính, hành động của người lính thì văn chương nó phải là người lính, văn nó là người.
Thì nhiều khi cái ký ức của quá khứ nó hằn sâu quá.
Khi được đại tá nhà văn Lương Sĩ Cầm tặng cho cuốn tiểu thuyết Đèn Kéo Quân dày hơn 500 trang.
Thì tôi vô cùng xúc động.
Cái khối lượng kiến thức về mặt nghệ thuật quân sự trong từng trận đánh.
Rồi cái khối lượng tư duy để kết cấu, gây dựng hình tượng nhân vật, gây dựng cốt truyện.
Bởi vì là mỗi nhân vật thì đi theo một cái đời sống của chính nhân vật đó.
rồi những nhân vật này
Nhân vật đó trộn lại trong một cái khối chung.
Thì đòi hỏi rằng là phải có một cái tư duy hết sức là mẫn tiệp.
Cũng như là một cái trí nhớ rất là tốt mới có thể duy trì được cái mạch văn.
Cũng như là xây dựng được một cái tuyến nhân vật mà nó khớp nối với nhau đến từng chi tiết.
Nó vừa có cái tính sinh động về mặt văn học.
Nhưng đồng thời lại phải đúng với các giá trị lịch sử.
Không chỉ dành cho những độc giả đã từng tham gia.
Hay đứng giám danh với trận chiến.
Với tính chân thực, giàu nhân văn và vẫn mang đôi chút lãng mạn.
Tiểu thuyết Đèn kéo quân của đại tá, nhà văn Lương Sĩ Cầm.
Còn là tác phẩm mang đậm giá trị tư liệu, lịch sử văn hóa đối với thế hệ độc giả hôm nay.
Để lật dở từng trang sách.
Thế hệ những người được sống trong hòa bình.
Được thừa hưởng những hy sinh to lớn của ông cha.
Mới càng trân trọng hơn.
Biết bao màu xương đã đổ xuống.
Trân trọng hơn hai chữ.
Độc lập, tự do.
Đó là những bài học.
Chất liệu lịch sử.
Mà đại tá, nhà văn Lương Sĩ Cầm.
Cùng những nhà văn kháng chiến khác.
Đã phải đổi lấy.
Bằng tất cả tuổi trẻ.
Sinh mạng, ký ức.
Để lưu truyền tới mai sau.
Mỗi cuốn tiểu thuyết.
Mang tính lịch sử.
Như đèn kéo quân như thế này thì trước hết.
Thì độc giả.
Nên đọc nó để hiểu được.
Về cái giai đoạn lịch sử.
Thời điểm đấy, ở không gian đấy.
Thì những chuyện gì đã diễn ra mà không khí nó như thế nào.
Những cái tác phẩm này của những nhà văn.
Nhưng sợi cầm họ rất là hiểu.
Về thời chiến.
Họ đã rong ruổi.
Qua các khu vực chiến sự để họ.
Tìm hiểu được những thứ.
Vượt ngoài những sự kiện.
Và từ đó họ khắc họa được chân dung nhân vật.
Thì đọc những cái cuốn tiểu thuyết.
Như Đền Táo Quân, độc giả sẽ.
Hiểu được cái lịch sử đấy.
Và từ đó thì độc giả hy vọng.
Là có thể.
Trân trọng được.
Những công lao của những người lính.
Và thông cảm.
Số phận của họ.
Một trong những bước khởi đầu.
Trong nghiệp văn chương.
Đại tá, nhà văn Lương Sĩ Cầm.
Dành cho chuyện ngắn trận đầu.
Và phải đến tuổi ngoại bát tuần.
Ông mới lại tìm về.
Những mảng ký ức của cuộc kháng chiến.
Chống Pháp thông qua tiểu thuyết.
Đèn kéo quân.
Bấy nhiêu thôi cũng đủ.
Để những ai yêu văn chương.
Của Lương Sĩ Cầm.
Yêu những tinh túy ông gửi gắm.
Vào đèn kéo quân, hiểu được phần nào.
Cảm xúc, tâm can.
Ông dành cho giai đoạn lịch sử.
Dành cho vùng đất Ba Gian.
Đầy nắng và gió ấy.
Một nốt lặng nhìn về.
Cả sự nghiệp quân sự và văn chương.
Đồ sộ của đại tá, nhà văn.
Lương Sĩ Cầm.
Nhóm sản xuất chương trình vẫn nhớ mãi.
Về câu trả lời của vị quân nhân.
Văn sĩ già khi được hỏi.
Nhìn lại cả cuộc đời mình.
Ông muốn được nhắc đến.
Với tư cách gì?
Đứng về vấn đề.
Văn học mà nói.
Thì tôi là có nỗi hoa hẹn.
Tài hèn thấp kém.
Lấy công bù tài.
Không dám nói mình là ai cả.
Cái chủ yếu.
Một quân nhân, một người lính.
Được vinh dự làm.
Là một người lính của Bác Hồ.
Thì dù ở lực lượng nào.
Cũng thấy là vinh dự.